Gây ra vụ trộm đột nhập vào cửa hàng điện thoại di động lấy cắp 15 chiếc điện thoại di động.
Cùng với các phụ kiện đắt tiền gây thiệt hại hơn 100 triệu đồng.
Hai công nhân xây dựng tên là Bùi Văn Sinh, 32 tuổi, quê ở Thanh Hóa.
Và Nguyễn Quốc Hiệp, 28 tuổi, quê ở Quảng Nam sẽ khó bị công an phát hiện.
Nếu thủ phạm không có tính khoe khoang.
Trước đó, công an nhận tin báo tại một cửa hàng điện thoại di động xảy ra trộm cắp.
Nên tiến hành tiếp cận hiện trường, phát hiện cửa sắt bị bấm khóa bằng kìm cộng lực.
Kẻ trộm xóa toàn bộ dấu vết tinh vi.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã nhận được thông tin ở một công trình gần đó.
Có hai công nhân trong những ngày gần đây thường xuyên khoe với đồng nghiệp.
Về nhiều điện thoại di động mới mua và đắt tiền.
Lực lượng công an đã bí mật theo dõi tung tích của hai cá nhân này.
Thì phát hiện một trong số đó đến tiệm cầm đồ bán lại tài sản.
Trước những chứng cứ thu thập được, công an mời cả hai về làm việc.
Và cả hai thừa nhận mình là thủ phạm.
Trong đó Sinh đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.